Elizabeth Van Loo, nữ điệp viên xuất sắc nhất trong nội chiến Hoa Kỳ.

Nhiều phụ nữ đã tham gia vào công tác thông tin tình báo nhằm trợ giúp cho quân đội có nước đi đúng đắn.
Trong số đó, thành công nhất, xuất sắc nhất phải kể tới Elizabeth Van Loo.
Quý bà miền Nam, gián điệp miền Bắc.
Elizabeth Van Lew sinh ngày 12 tháng 10 năm 1818 ở Richmond, bang Virginia, Hoa Kỳ.
Ông ngoại của bà là Hilary Becker, một người theo chủ nghĩa bãi nô và là thị trưởng Philadelphia.

Ông đã nỗ lực không ngừng cho công cuộc giải phóng nô lệ trong thành phố.
Đến tuổi ăn học, gia đình gửi Elizabeth Van Lew tới Philadelphia để học tại một trường theo dòng Quaker.
Một dòng có tư tưởng rất tiến bộ của đạo Tin Lành.
Điều này cộng với tiếng thơm của ông ngoại để lại đã củng cố tinh thần theo chủ nghĩa bãi nô của bà.
Khi cha mất năm 1842.
Van Loo và mẹ của mình để giải phóng các nô lệ trong gia đình.
Những ai tiếp tục làm sẽ được hưởng lương.
Thậm chí trong cuộc suy thoái kinh tế năm 1837 đến 1838.
Bà đã dùng toàn bộ tiền thừa kế để mua và giải phóng một số họ hàng của các nô lệ cũ trong gia đình mình.

Thật dễ hiểu khi Elizabeth Van Loo ngay lập tức đi theo con đường đấu tranh của chính phủ liên bang.
Khi cuộc nội chiến Hoa Kỳ xảy ra.
Bà gia nhập vào đội ngũ những người ủng hộ Tổng thống Abraham Lincoln thuộc phe miền Bắc.
Tuy nhiên do sống ở miền Nam, Elizabeth Van Lew buộc lòng phải hoạt động một cách bí mật trong vai trò một nữ điệp viên.

Van Loo luôn giả vờ là một người trung thành với Liên minh miền Nam.
Giải cứu tù binh.
Elizabeth Van Lew nhìn thấy cơ hội đầu tiên để hỗ trợ chính phủ liên bang sau trận Manassas tháng 7.
Không có nơi nào để giữ tù nhân khi chính phủ liên bang đang tràn vào Richmond, Liên minh miền Nam đã giam họ trong một nhà kho vốn chuyên chứa thuốc lá.
Nhà kho đó đã trở thành nhà tù Libby khét tiếng.
Ban đầu, nhà tù chỉ dành cho sĩ quan miền Bắc, nhưng về sau, cả tù binh thường cũng được đưa tới giam.
Khiến số tù nhân tăng lên mức quá 1.000 người vào năm 1863. Số lượng người đông trong điều kiện thiếu vệ sinh đã gây ra dịch bệnh, chưa kể thiếu lương thực và thực phẩm.
Do số người chết cao, nhà tù Libby được coi là chỉ đứng thứ hai về danh tiếng sau nhà tù Andersonville ở Georgia.
Thấy tình hình cấp bách, Elizabeth Van Lew đã tình nguyện làm y tá tại nhà tù Libby, nhưng lời đề nghị bị người phụ trách là Trung úy David H. Todd từ chối.
Không bỏ cuộc.
Bà đã vượt mặt Trung úy Todd, thuyết phục cấp trên của ông là tướng John H. Winder cho phép bà và mẹ mang thức ăn, sách và thuốc cho tù nhân.
Hành động này đã bị chỉ trích mạnh mẽ.
Tờ Richmond Inquirer viết, hai quý bà sống ở Church Hill gần đây đã thu hút sự chú ý của dư luận khi thường xuyên quan tâm tới tù nhân miền Bắc.
Tờ Richmond Dispatch còn viết rằng nếu nhà Van Loo không ngừng lại, họ sẽ bị vạch trần và bị coi là kẻ thù của đất nước.
Không lâu sau, hai mẹ con nhanh chóng bị đe dọa bạo lực.
Những lời lẽ đe dọa chỉ khiến bà Van Loo thêm quyết tâm giúp chính phủ liên bang.
Bà đã chuyển thông tin cho tù nhân thông qua ngăn bí mật trong đĩa đồ ăn và liên lạc với họ qua tin nhắn giấu trong sách.

Elizabeth Van Loo thậm chí còn giúp tù nhân lên kế hoạch trốn thoát, giấu nhiều người trong nhà trong thời gian ngắn.
Kết quả là dưới sự hỗ trợ của bà, tháng 12 năm 1863, hai binh sĩ ở phe chính phủ liên bang đã trốn thoát khỏi nhà tù Libby.
Họ kể lại mọi chuyện với tướng Benjamin Butler.

Từ đây, con đường làm điệp viên của quý bà miền Nam chính thức bắt đầu.

Đồng ý và nhanh chóng trở thành người phụ trách mạng lưới điệp viên của tướng Butler và là nguồn tin chính của ông tại Richmond.

Trong thông tin đầu tiên nhận từ bà Van Loo ngày 30 tháng 1.
Tướng Butler được thông báo rằng Liên minh miền Nam định chuyển tù nhân từ các nhà tù quá tải ở Richmond tới địa ngục trần gian Andersonville ở bang Georgia.
Bà Van Loo.
Đã đề xuất số người cần để tấn công và giải phóng tù nhân, đồng thời cảnh báo ông không đánh giá thấp Liên minh miền Nam.
Đáng tiếc là trong vụ này, Liên minh miền Nam đã đánh chặn thành công.
Vụ tiếp theo có kết quả vô cùng rực rỡ, ngày 14 tháng 2 năm 1800.
Sĩ quan binh lính của liên bang đã tham gia vào cuộc vượt ngục lớn chưa từng có tiền lệ.
Vụ vượt ngục khiến cả Richmond nói riêng và toàn liên minh miền Nam rúng động. Bản thân nhà tù Libby cũng rơi vào cảnh hỗn loạn.
Về phía các tù binh miền Bắc, thắng lợi tinh thần này khiến họ vô cùng sung sướng. Họ dần sốc lại tinh thần chiến đấu và sinh tồn.
Sau sự việc này, bà Van Loo tận tình giúp đỡ những tù nhân còn lại, đặc biệt là những người ở nhà tù Belle Isle.
Trong khoảng thời gian từ 1862 đến 1865, hòn đảo này là nơi sinh sống của khoảng 30.000 tù binh và khoảng 1.000 người đã chết.
Những báo cáo của bà về tình trạng không thể tồi tệ hơn của tù binh tại đây đã khiến cho các sĩ quan miền Bắc.

Ngày 2 tháng 3 năm 1864, trận Walkerton nổ ra nhằm giải thoát các tù binh đang giam giữ tại đó, nhưng cuối cùng thất bại.
Tới tháng 6 năm 1864, mạng lưới tình báo của bà Van Loo đã có hơn chục người.
Cùng với các điệp viên trong cơ quan chính phủ, mạng lưới phi chính thức này có cả đàn ông, phụ nữ da trắng và da màu.

Mạng lưới hoạt động hiệu quả tới mức trong vài lần, bà Van Loo còn gửi được cả báo chí trong thành phố Richmond tới cho Trung tướng Ulysses S. Grant.
Vinh quang và tủi nhục.

Vì giúp đỡ tù binh, phần lớn tài sản riêng và mọi chỗ đứng trong xã hội của bà đã không còn.

Bà Van Loo đã treo lá cờ liên bang trên nóc nhà, chính thức nhận mình là người của liên bang.
Sau đó, một đám đông đã vây quanh, đe dọa đốt nhà và hành quyết bà.
Quá trình phục vụ chính phủ liên bang khiến những người ở Richmond không thể tha thứ cho bà.
Không ai đi cạnh mẹ con nhà Van Loo trên phố hay bất kỳ đâu. Mọi chuyện càng tồi tệ hơn.
Sau mỗi năm trôi qua, bà kể rằng.

Tôi sống cuộc sống đơn độc hoàn toàn trong thành phố mà tôi chào đời, như thể tôi nói tiếng nước ngoài.
Khi tướng Grant lần đầu tới Richmond sau chiến tranh.
Ông đã uống trà với bà Van Loo và ca ngợi rằng.
Bà đã gửi cho tôi những thông tin quý giá nhất về Richmond.
Trong cuộc chiến.
Khó khăn của bà Van Loo dần giảm bớt sau khi ông Grant trở thành tổng thống năm 1900.

Bà đã hiện đại hóa hệ thống bưu điện thành phố và tuyển một số người Mỹ gốc Phi vào làm.
Tuy nhiên, khi ông Rutherford B. Hayes lên nắm quyền.

Trong tuyệt vọng, bà đã liên lạc với gia đình Paul Revere.
Một trong những sĩ quan chính phủ liên bang.

Gia đình này cùng với những người giàu có tại Boston.
Đã chu cấp tiền thường xuyên cho bà.
Nhờ khoản tiền đó, bà Van Loo đã sống được cho tới khi qua đời vào năm 1900.
Dù được đánh giá là một trong những điệp viên tài ba nhất của nước Mỹ.

Bà chỉ coi mình là một người Mỹ yêu nước trung thành và đang giúp nước Mỹ.
Tôi không biết tại sao họ có thể gọi.
Tôi là gián điệp khi tôi phục vụ đất nước tôi trong biên giới được công nhận.